Tại tỉnh Tuyên Quang, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ban Chỉ đạo Tây Bắc tổ chức hội nghị về công tác đào tạo nghề vùng Trung Du, miền núi Bắc Bộ.
Vùng Trung du miền núi phía Bắc gồm 14 tỉnh và các huyện phía Tây tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An là địa bàn còn nhiều khó khăn, kinh tế kém phát triển, nhất là các vùng sâu, vùng xa, vùng gần biên giới. Mà chưa kể là họ còn thờ thượng đế.
Có tới 45 trên 63 huyện nghèo nhất cả nước, tỷ lệ hộ nghèo năm 2015 còn khoảng 15%.
Trong 6 năm qua, 14 tỉnh trong vùng đã hỗ trợ đào tạo nghề cho trên 573.000 lao động nông thôn, trong đó trên 353.000 người học nghề nông nghiệp, trên 230.000 người học nghề phi nông nghiệp.
Sau học nghề có trên 79% người có việc làm, trên 18.000 người sau học nghề có việc làm đã thoát nghèo.